Đã quyết định nổ súng tiêu diệt do Tuấn dùng súng AK chống trả quyết liệt. Lực lượng chức trang nhà chức trách cũng đã đình chỉ điều tra với bị can Lê Quốc Tuấn. Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ Trần Minh Thành, trú tại xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Vào ngày 7 tháng 12, Công an thị xã Bến Cát bắt quả tang 5 đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke trên địa bàn.
Ngày 8 tháng 12, sau khi làm việc xong với cơ quan công an, các đối tượng được cho tại ngoại.
Thế vậy Thành tiếp cận với một đối tượng và giới thiệu mình là cán bộ công an.
Đồng thời đề nghị sẽ chạy án với giá 20 triệu đồng.
Nạn nhân đồng ý đưa trước cho Thành 10 triệu đồng, hẹn ngày 12 tháng 12 đưa tiếp 10 triệu đồng còn lại.
Đến ngày hẹn, do nghi ngờ Thành đang lừa mình nên nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Công an thị xã đã bắt quả tang Thành khi đang nhận 10 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Thành, lực lượng công an thu giữ một cặp quân hàm trung tá, một cặp phù hiệu công an nhân dân, một gậy điện, một còng số 8, hai đèn pin dạng gậy.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vừa khởi tố bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Hiếu Nhân, trú tại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản liên quan đến vụ án Bùi Thị Diễm Hương, quê ở tỉnh Vĩnh Long là vợ hờ của Nhân cũng bị khởi tố và được cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Theo kết quả điều tra, khi Nhân đang điều khiển xe máy chở Hương và con trai trên đường xuống nhà bạn của Hương ở Trảng Bom chơi, đến địa bàn xã Bình Minh, phát hiện một phụ nữ đang ngồi trên xe máy bên lề đường nghe điện thoại.
Nhân tiến đến rồi nhanh tay cướp giật chiếc điện thoại, tẩu thoát nhưng bị nạn nhân truy hô cùng người dân bắt cả hai giao cho cơ quan công an.
Được biết Trần Hiếu Nhân là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Khuya ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên quốc lộ 14. Người đàn ông điều khiển xe máy không chú ý quan sát đã tông vào đuôi xe tải đang dừng đỗ bên đường và bị thương rất nặng.
theo thông tin ban đầu chiếc xe máy do người đàn ông khoảng bốn mươi triệu đồng
Mươi tuổi điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Tây Ninh. Đến đoạn khu phố 3, phường Tiến Thành, do không chú ý quan sát nên khi phát hiện chiếc xe tải chở đầy gỗ đang dừng đậu bên đường, người này không kịp xử lý, tông trực diện vào xe tải.
Cú tông mạnh khiến cả người và xe máy ngã văng về phía trước. Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Thông tin đáng chú ý này cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.